Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Kính mời quý vị khán giả cùng chú ý đón xem. Quý vị cũng đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ cho ban biên tập chương trình.
Toàn cảnh Covid ngày hôm nay sẽ cập nhật các thông tin sau đây.
Thủ tướng Phạm Minh Chính phê bình tỉnh Kiên Giang chủ quan, lơ là, tổ chức thực hiện không tốt các biện pháp phòng chống dịch đã có đầy đủ, cụ thể trong công điện của Thủ tướng.
Hà Nội dỡ bỏ phong tỏa 3 ổ dịch lớn là phường Chương Dương, Hoàn Kiếm, phường Giáp Bát, Hoàng Mai, phường Văn Chương và phường Văn Miếu, Đống Đa, từng là những điểm nóng khi dịch Covid-19 bùng phát.
Thành phố Cần Thơ, Long An, Vĩnh Long, Sóc Trăng và Bạc Liêu đang hoàn tất thủ tục để miễn học phí học kỳ 1.
Tại cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Kiên Giang bị Thủ tướng Phạm Minh Chính phê bình và nhiều lần nhắc đến vì số ca nhiễm cộng đồng tăng cao, tăng 69,7% so với tuần trước đó.
Điều này đã đẩy Kiên Giang từ nhóm.
Hai, nhóm đang tiếp tục lộ trình thực hiện các tiêu chí kiểm soát dịch xuống nhóm ba.
Nhóm cần tiếp tục hỗ trợ, triển khai quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch để có thể thực hiện các tiêu chí kiểm soát dịch.
Trong khi đó, báo cáo của Bộ Y tế cho biết, Đà Nẵng giảm 60%, Bình Dương giảm 27%, Long An giảm.
Bên cạnh đó, số ca tử vong trung bình theo ngày trên toàn quốc giảm 30.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm 30%.
Đồng Nai giảm 50%, Long An giảm 30% và Tiền Giang giảm 70%.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đã chỉ rõ, tỉnh quán triệt không hết, tổ chức thực hiện không tốt các biện pháp đã có đầy đủ, rất cụ thể trong các công điện gần đây của Thủ tướng.
Theo Thủ tướng, nguyên nhân gây bùng phát dịch tại Kiên Giang đều đã có các bài học kinh nghiệm từ trước tại các địa phương khác, nhưng tỉnh vẫn chủ quan, lơ là.
Khi có dịch lại làm chưa tốt việc xét nghiệm thần tốc để phát hiện, bóc tách F0.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Kiên Giang cần.
Nỗ lực hơn, thực hiện nghiêm, hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, nhất là trong quản lý di chuyển, cách ly và chấp hành giãn cách xã hội.
Hà Nội dỡ bỏ phong tỏa 3 ổ dịch lớn là phường Chương Dương, Hoàn Kiếm, phường Giáp Bát, Hoàng Mai, phường Văn Chương và phường Văn Miếu, Đống Đa, từng là những điểm nóng khi dịch COVID-19 bùng phát, đã được dỡ bỏ phong tỏa và nới lỏng cách ly.
Quận Hoàn Kiếm, từ 0 giờ ngày 12 tháng 9, quận dỡ bỏ khu vực cách ly y tế.
Tại địa bàn dân cư ngõ 105 Vọng Hà và một phần ngõ 117 Vọng Hà, phường Chương Dương, quận cũng yêu cầu toàn bộ người dân thực hiện nghiêm chỉ thị 20 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Quận Hoàng Mai có quyết định gỡ bỏ phong tỏa khu vực ngõ 24 Kim Đồng và một số ngõ ngách lân cận thuộc địa bàn phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khu dân cư với hơn 1.900 nhân khẩu đã bị phong tỏa từ ngày 25 tháng 8.
Sau nhiều lần lấy mẫu xét nghiệm, đã có 53 người trong khu vực có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Đây là ổ dịch liên quan đến lái xe luồng xanh trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Quận Đống Đa có nhiều quyết định điều chỉnh vùng cách ly y tế đối với hai phường Văn Chương, Văn Miếu từ 18 giờ ngày 11 tháng 9, liên quan đến gần 21.000 nhân khẩu đang sinh sống tại đây.
Tại phường Văn Miếu, tiếp tục cách ly y tế khu tập thể 16B Ngô Tất Tố và từ số nhà 27 đến 31 phố Ngô Tất Tố, gồm 60 hộ gia đình và 155 nhân khẩu.
Đến 18 h ngày 18 tháng 9.
Khu tập thể 20D Trần Quý Cáp và ngách 1, ngõ 62 phố Trần Quý Cáp, số nhà 18 ngõ 62 phố Trần Quý Cáp, gồm 63 hộ gia đình và 148 nhân khẩu đến 18 giờ ngày 19 tháng 9.
Tại phường Văn Chương, tiếp tục cách ly y tế từ số nhà 35 đến số nhà 77 và từ số nhà 90 đến số nhà 126, ngõ 88 phố Trần Quý Cáp, gồm 83 hộ gia đình và 340 nhân khẩu.
Đến 18 h ngày 24 tháng 9.
Từ số nhà 1 đến số nhà 15, ngách 82 ngõ Trung Tả, từ số nhà 109 đến số nhà 125, từ số nhà 84 đến số nhà 96 ngõ Trung Tả, gồm 29 hộ gia đình và 88 nhân khẩu, đến 18 giờ ngày 18 tháng 9.
Kết thúc cách ly y tế đối với toàn bộ hai phường Văn Chương, Văn Miếu, trừ 4 khu vực trên.
Khu vực kết thúc cách ly y tế, duy trì thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị.

Cần Thơ, Long An, Vĩnh Long, Sóc Trăng và Bạc Liêu đang hoàn tất thủ tục để miễn học phí học kỳ 1 năm học 2021-2022 cho 247.000 học sinh các cấp trên địa bàn do ảnh hưởng của dịch Covid.
Cần Thơ sẽ thực hiện miễn giảm 33 tỷ đồng.
Để đảm bảo công bằng, học sinh trường tư ở Cần Thơ cũng được giảm học phí bằng số tiền miễn cho học sinh trường công lập.
Thành phố đang xem xét hỗ trợ cấp bách cho các giáo viên hoàn cảnh khó khăn, mất thu nhập do dịch.
Long An, 300.000 học sinh từ bậc mầm non đến phổ thông sẽ được xem xét miễn phí học phí học kỳ 1 năm học này.
Động thái nhằm chia sẻ, hỗ trợ các hộ gia đình, phụ huynh và học sinh giai đoạn dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Tỉnh này dự kiến khai giảng trực tiếp tại 8 huyện vùng xanh và huyện Châu Thành ngày 18 tháng 9.
Mỗi lớp đại diện tham dự 5 đến 10 học sinh.
Địa phương còn lại, học sinh sẽ khai giảng bằng hình thức trực tuyến.
Hiện, Long An có 76 điểm trường được trưng dụng làm khu cách ly tập trung, bệnh viện dã chiến.
Nhiều cán bộ, giáo viên đang tham gia lực lượng hỗ trợ phòng chống dịch.
Nhiều học sinh cũng bị nhiễm COVID-19 phải cách ly điều trị.
Vĩnh Long sẽ không thu học phí học kỳ 1 năm học 2021-2022 đối với trẻ mẫu giáo.
Học sinh phổ thông công lập, học viên tại các cơ sở giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Sóc Trăng, ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết.
Tất cả học sinh từ bậc mầm non đến trung học phổ thông.
Bao gồm cả tư thục, đều sẽ được xem xét miễn giảm học phí đến cuối năm 2021.
Trong đó, học sinh trường công lập được miễn 100% học phí học kỳ 1.
Còn học sinh trường tư thục được tính bằng với mức hỗ trợ của trường công lập.
Tỉnh Sóc Trăng hiện có 470 trường công lập và 20 trường tư thục.
Tổng số học sinh là khoảng 260.000 em.
tổng kinh phí thực hiện trường công lập
Chính sách miễn giảm học phí này trên 30 tỷ đồng từ ngân sách địa phương.
Bạc Liêu, Sở Giáo dục, Khoa học và Công nghệ tỉnh này.
Đã đề xuất miễn học phí cho hơn 160.000 học sinh trong học kỳ 1 năm học 2021.
Một phó chủ tịch UBND phường ở thành phố Cần Thơ bị đình chỉ công tác 15 ngày.
Vì giúp cô gái được ưu tiên tiêm hai mũi vaccine COVID-19.
Về việc các trường hợp trẻ em là F0 hoặc có cha mẹ đã qua đời vì COVID-19.
Sẽ được chăm lo.
Hỗ trợ ra sao?
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đối với trẻ em là F0 đang điều trị do nhiễm covid 19.
Hoặc cách ly y tế để phòng chống COVID-19.
Sẽ được hỗ trợ 80.000 đồng trên người trên ngày.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị thực tế nhưng tối đa là 45 ngày.
Riêng trường hợp F1, thời gian hỗ trợ tối đa là 21 ngày.
Bên cạnh đó, được hỗ trợ thêm một lần mức 1 triệu đồng trên một trẻ.
Đồng thời, ngân sách nhà nước đảm bảo chi phí đối với các chi.
Ngoài phạm vi chi trả của bảo hiểm y tế.
Và chi phí khám, chữa bệnh đối với trẻ em không có thẻ bảo hiểm y tế.
Ngoài ra, khi trẻ trở về nhà, sau khi điều trị và cách ly tập trung.
Được chính quyền địa phương xác minh hoàn cảnh, hỗ trợ gạo, mì gói, sữa.
Nếu quá khó khăn thì kêu gọi các tổ chức xã hội, nhà hảo tâm giúp đỡ.
Đối với trường hợp trẻ em có cha mẹ đã qua đời vì COVID-19.
Thì được xét trợ cấp xã hội hàng tháng tại cộng đồng.
Với trẻ dưới 4 tuổi, được trợ cấp hệ số 2,5, từ trẻ đủ 4 tuổi trở lên, hệ số 1,5.
Bên cạnh đó, đối với trường hợp từ đủ 4 tuổi trở lên được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Được miễn giảm học phí và các khoản phí khác trong nhà trường.
Và thời gian trợ cấp đến dưới 16 tuổi.
Nếu đủ 16 tuổi nhưng đang học văn hóa, học nghề, trung học chuyên nghiệp, cao đẳng, đại học.
Thì tiếp tục được hưởng chính sách trợ giúp xã hội cho đến khi kết thúc học.
Nhưng tối đa không quá 22 tuổi.
Ngoài ra, trẻ mồ côi cả cha lẫn mẹ thì được đưa vào diện nhận chăm sóc, nuôi dưỡng thay.
Bởi ông, bà, người thân, cá nhân cộng đồng trong xóm, tổ dân phố, nhận nuôi con nuôi.
Hoặc trẻ sẽ được vào các trung tâm, cơ sở bảo trợ xã hội công lập và ngoài công lập.
Hiện nay, các quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã và đang vận động chăm sóc.
Hỗ trợ cho trẻ có cả cha và mẹ qua đời vì COVID-19 hoặc có cha hoặc mẹ qua đời vì COVID-19.
Và người còn lại đang bị nhiễm, điều trị trong khu cách ly tập trung.
Đồng thời có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi trẻ được hỗ trợ từ 3 triệu đến 5 triệu đồng kèm gạo, sữa.
Về việc thành phố hỗ trợ cho trẻ được đi học lâu dài, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất.
Miễn học phí kỳ 1 nhằm đảm bảo chia sẻ khó khăn, giảm gánh nặng tài chính cho phụ huynh.
Trước bối cảnh dịch bệnh kéo dài, đồng thời kêu gọi người dân có điện thoại thông minh.
Máy tính bảng, máy tính xách tay cũ, không có nhu cầu sử dụng.
Chia sẻ với học sinh khó khăn trong việc học trực tuyến.
Tổng cục Du lịch đã có văn bản hỏa tốc yêu cầu tỉnh Kiên Giang chuẩn bị nội dung làm việc.
Để xúc tiến các bước chuẩn bị cho du lịch Phú Quốc hồi phục trở lại.
Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Kiên Giang cho biết, từ khi khởi phát dịch COVID-19 tới nay.
Đảo Phú Quốc chưa có ca cộng đồng nào, chỉ có các trường hợp nhập cảnh và tài xế.
Chở hàng mắc bệnh được phát hiện đưa đi cách ly điều trị ngay khi lên đảo.
Có thể nói, đến nay Phú Quốc vẫn là vùng xanh, rất thuận lợi để tái khởi động.
Các ngành kinh tế mà đặc biệt là du lịch.
Phú Quốc đã có hai quần thể du lịch giải trí, nghỉ dưỡng cao cấp đăng ký tham gia.
Thí điểm đón khách quốc tế của Vingroup ở phía Bắc đảo và Sun Group ở phía Nam đảo.
Dự kiến đón khách quốc tế trở lại, Phú Quốc sẽ ưu tiên nhằm vào thị trường Nga, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Khách quốc tế tới Phú Quốc sẽ được tổ chức đón ngay từ sân bay.
Và đưa bằng xe riêng về nơi lưu trú theo lộ trình khép kín.
Khách phải tiêm đủ 2 liều vaccine, xét nghiệm âm tính trước khi lên máy bay.
Và phải đăng ký lưu trú tối thiểu 5 ngày trên đảo.
Trong thời gian lưu trú, du khách quốc tế sẽ được xét nghiệm ít nhất là hai lần vào ngày đầu.
Và trước khi khách rời đảo khoảng một ngày.
Với khách nội địa, tùy theo tính toán của Bộ Y tế.
Các ngành chức năng và tình hình dịch bệnh trong nước sẽ quy định cụ thể.
Sau khi điều trị COVID-19 trở về nhà 17 ngày.
Chị N ở thị xã Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu được xét nghiệm PCR có kết quả dương tính.
Qua test nhanh, người thân, hàng xóm có đến 13 trường hợp nghi nhiễm.
Lực lượng chức năng thị xã Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiếp tục truy vết các trường hợp tiếp xúc với chị NTKN, 21 tuổi.
ngụ xã Tân Hòa, thị xã Phú Mỹ, tái dương tính với COVID.
Trước đó, chị N bị bệnh lao phổi nên được chồng đưa lên thành phố Hồ Chí Minh điều trị.
Sau khi về địa phương, cả hai vợ chồng chị N xét nghiệm có kết quả dương tính COVID-19.
Nên được đưa đi điều trị.
Sau thời gian điều trị, cả hai vợ chồng chị N đều hết bệnh, được về nhà.
Ngày 10 tháng 9, trạm y tế xã Tân Hòa lấy mẫu xét nghiệm PCR cho tiểu thương trên địa bàn xã.
Đồng thời gọi vợ chồng chị N đến lấy mẫu sau 17 ngày trở về nhà.
Kết quả xét nghiệm PCR, chị N tái dương tính COVID-19, người chồng âm tính.
Ngay sau đó, trạm y tế xã Tân Hòa đã lấy mẫu kiểm tra nhanh các hộ gần nhà chị N.
Phát hiện 13 người khác dương tính covid mười chín.
Qua truy vết, những người có kết quả kiểm tra nhanh dương tính covid mười chín.
Đều là người thân, hàng xóm của chị N.
Liên quan đến kết quả chị N tái dương tính covid mười chín.
Ngay trong đêm 10 tháng 9 và ngày 11 tháng 9.
Lực lượng y tế đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm PCR cho gần 2.000 người dân.
Ở xã Tân Hòa, thị xã Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố và tạm giam hai đối tượng.
Để điều tra làm rõ vụ việc tổ chức nhậu trong khu phong tỏa.
Còn dùng dao tấn công công an.
Hai đối tượng nêu trên là anh Lê Hoàng Tân sinh năm 1990.
Nguyễn Văn Nhớ sinh năm 1988, cùng quê tỉnh Bạc Liêu.
Tạm trú ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Vào khuya ngày 5 tháng 9, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại cơ sở trọ của Trần Thị Phương, sinh năm 1900.
Ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Có một số thanh niên tổ chức nhậu tại khu trọ đang bị phong tỏa cách ly y tế.
Gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, Công an xã Long Thọ đã có mặt để giải quyết.
Thì bị hai đối tượng Lê Hoàng Tân và Nguyễn Văn Nhớ lớn tiếng thách thức.
Không dừng lại ở đó, Nguyễn Văn Nhớ hung hãn chạy vào bếp lấy một con dao.
Và xông đến chém vào tay phải Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Lê Hoàng Tân xông đến ôm và tấn công đồng chí Cái Thiện Vĩ.
Thấy vậy, lực lượng làm nhiệm vụ ngay lập tức đã khống chế bắt giữ Nhớ và Tân cùng tang vật.
Tại cơ quan công an, Nhớ đã khai nhận do uống nhiều nên xỉn không làm chủ được bản thân.
Khi có lực lượng công an đến nhắc nhở, bị can đã chạy vào bếp lấy một con dao rồi chém trúng một anh công an.
Được biết, bị can Lê Hoàng Tân có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cấp thẻ xanh Covid đang là thông tin được nhiều người quan tâm.
Chính quyền địa phương có trách nhiệm xác định thông tin cho các F0 cách ly điều trị tại nhà để làm căn cứ cấp thẻ xanh COVID.
Hiện các F0 điều trị ở bệnh viện khi khỏi được cấp giấy xuất viện làm căn cứ cấp thẻ xanh covid mười chín.
Bên cạnh đó, theo quyết định của Bộ Y tế.
Tất cả người có xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 dù thực hiện bằng phương pháp test nhanh hay PCR đều được xem như người mắc COVID-19.
Trên cơ sở kết quả xét nghiệm đó, chính quyền địa phương và y tế cơ sở sẽ lập danh sách những F0 đang cách ly ở nhà để theo dõi, chăm sóc, điều trị, phát túi thuốc, túi an sinh.
Vì vậy, chính quyền địa phương sẽ chịu trách nhiệm để xác định thông tin cho những trường hợp F cách ly điều trị tại nhà.
Để cơ quan chức năng cấp thẻ xanh COVID-19 trong dự thảo kế hoạch phòng chống COVID-19 và phục hồi kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh sau ngày 15 tháng 9.
Ngoài người tiêm đủ hai mũi vaccine, trường hợp được cấp thẻ xanh covid mười chín còn là người nhiễm covid mười chín khỏi bệnh.
Người nhiễm COVID-19 tự làm xét nghiệm, tự cách ly sau đó khỏi bệnh, thẻ xanh có giá trị trong 6 tháng.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 12 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận.
Của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.